Mặc dù liên tục được đầu tư và duy tu hàng năm với kinh phí không hề nhỏ.
Thế nhưng vấn đề vỉa hè cho người đi bộ đã bị xuống cấp, nứt vỡ vẫn luôn xảy ra.
Thậm chí là những vỉa hè này còn được hứa hẹn là chất lượng đá tự nhiên có độ bền lên tới 70 năm.
Thế nhưng chất lượng thì đi ngược lại, đang tồn tại nhiều ở các tuyến phố của Hà Nội.
Chất lượng thi công không đảm bảo lại sử dụng sai mục đích dẫn đến tiềm ẩn mất an toàn giao thông.
Chỉ sau vài năm vỉa hè được lát bằng đá tự nhiên thì đây là bộ mặt thật của vỉa hè tại nhiều tuyến phố của thành phố Hà Nội.
Chính việc buôn bán vỉa hè bị tạm ngừng do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Đã vô tình lộ rõ giá trị của loại đá tự nhiên vốn được tung hô bền vững hàng chục năm.
Từ chất lượng thi công không đảm bảo, cộng thêm việc phục vụ công tác hạ ngầm đường dây điện, cáp viễn thông.
Nhưng hoàn trả mặt bằng không cẩn thận đã góp phần khiến vỉa hè bị vỡ nát, sụt lún, gây khó khăn cho người đi bộ.
Vỉa ba toa cũng sụt lún, các tấm đá quanh bậu cây cũng hư hỏng.
Đầu tư lớn nhưng giá trị đổi lại thì chưa tương xứng, làm mất an toàn giao thông, mất mỹ quan đô thị.
Song một trong những nguyên nhân khiến chất lượng vỉa hè không đảm bảo.
Chính là việc dùng vỉa hè làm bãi đỗ xe như thế này.
Thực tế, nhiều vỉa hè trong đô thị vẫn được cấp phép làm điểm trông giữ xe ô tô.
Song câu hỏi được đặt ra là vậy lát mới vỉa hè để làm gì?
Khi mục đích sử dụng thì ngược lại.
Hà Nội chúng ta có một cái sản phẩm khá xa xỉ, cái vỉa hè lát bằng đá quý.
Nhưng mà để đỗ ô tô thì ngay bản chất đó là bài thể hiện cái bất hợp lý.
Đấy là chưa kể là thể hiện cái trình độ quản trị đô thị.
Nhất là quản trị tài chính đầu tư đô thị có cần phải được điều chỉnh để giảm bớt những cái thiệt hại.
Giảm bớt những bất hợp lý trong xã hội cũng như là trong đầu tư bằng nguồn vốn.